Bộ Giáo dục và Đào tạo đã chính thức đưa ra ngưỡng bảo đảm chất lượng tuyển sinh đầu vào đại học.
Hay còn gọi là điểm sàn cho năm 2016 là 15 điểm cho tất cả các khối thi A, A1, B, C và D.
Mức điểm sàn năm nay bằng với điểm sàn đại học của năm 2019.
Mức 15 điểm là tổng điểm 3 môn thi Trung học phổ thông quốc gia năm 2018.
Không nhân hệ số, chưa tính điểm ưu tiên khu vực và đối tượng.
Điểm sàn là căn cứ để các trường đại học đưa ra mức điểm nhận hồ sơ xét tuyển.
Khác với năm ngoái, năm nay Bộ Giáo dục và Đào tạo bỏ điểm sàn ở bậc cao đẳng.
Theo đó, ngưỡng bảo đảm chất lượng đầu vào đối với hệ cao đẳng là tốt nghiệp trung học phổ thông.
Một số trường xét tuyển bằng các tổ hợp môn thi khác sẽ được hội đồng đưa ra nguyên tắc chung để thực hiện.
Bộ Giáo dục và Đào tạo cho biết sẽ nhắc nhở các trường thực hiện nghiêm chỉ tiêu tuyển sinh đã đăng ký.
Có thể tuyển thấp hơn hoặc bằng chứ không được vượt.
Trường nào vượt chỉ tiêu sẽ bị xử lý nghiêm.
Bắt đầu từ chiều nay, Bộ sẽ mở cổng đăng ký xét tuyển trực tuyến để cho thí sinh tập dượt trước khi chính thức đăng ký xét tuyển đợt 1 vào ngày mùng 1 đến ngày 12 tháng 8.